Tiếp tục chuyến thăm châu Âu trong khuôn khổ tham dự diễn đàn kết nối Âu Á do Ủy ban châu Âu tổ chức.
Đoàn đại biểu cấp cao của Đảng ta do đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu vừa có các cuộc làm việc với Phó Chủ tịch Nghị viện châu Âu.
Ủy viên Thương mại của EU, Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế của Nghị viện châu Âu.
Thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Bỉ.
Tại các cuộc làm việc với đại diện lãnh đạo Hội đồng và Nghị viện châu Âu.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định Việt Nam rất coi trọng quan hệ đối tác chiến lược với Liên minh châu Âu EU.
Bày tỏ vui mừng trước những tiến triển gần đây trong quan hệ hai bên.
Trong đó có việc ký kết hiệp định thương mại tự do và bảo hộ đầu tư giữa Việt Nam và EU.
Và đề nghị hai bên phối hợp nỗ lực thúc đẩy tiến trình EP phê chuẩn hai hiệp định quan trọng này.
Về các vấn đề khu vực và quốc tế, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã trao đổi về diễn biến và các vi phạm đối với chủ quyền của Việt Nam.
Trong thời gian qua ở Biển Đông và đề nghị phía EU ủng hộ lập trường của Việt Nam giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trong cuộc hội đàm làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Bỉ, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã thông tin về tình hình trong nước.
Trong đó có các công tác chuẩn bị cho Đại hội 13 của Đảng và chỉ đạo các nhiệm vụ của Đại sứ quán trong thời gian tới.
Đặc biệt ưu tiên thúc đẩy EP thông qua Hiệp định Thương mại Tự do và Bảo hộ Đầu tư với EU.